Vào lúc 0 giờ sáng nay, kế hoạch chuyển đổi mã vùng giai đoạn 1 đã chính thức được triển khai.
Ba tỉnh thành phố thực hiện triển khai trong đợt này là Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên, Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Việc chuyển đổi mã vùng đã chính thức được thực hiện theo chỉ đạo của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tuy nhiên, một số doanh nghiệp vẫn tỏ ra rất lo lắng vì đợt chuyển mã vùng lần này sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến các giao dịch của bản thân các đơn vị.
Theo quy định của Bộ Thông tin và Truyền thông thì thay đổi cái đầu số của các cái vùng mã vùng của các đầu số điện thoại cố định thì cái này thì trước mắt thì nó có ảnh hưởng.
Tác động lớn nhất đấy là cái vấn đề về thông tin trên các cái tờ rơi, trên các cái mẫu mã bao bì, bao gói.
Hiện nay các doanh nghiệp thì thông thường là người ta khi người ta thiết kế mẫu mã.
Bao bì, bao gói và người ta in ấn thì là nó có theo kế hoạch.
Bây giờ nếu như là năm 2017 này mà thay đổi luôn thì toàn bộ cái thông tin ở trên bao bì nhãn gói thì người ta vẫn phải tiếp tục sử dụng.
Mà vẫn tiếp tục sử dụng thì là cái số thông tin điện thoại trên đấy nó không còn đúng nữa.
Để giảm thiểu những tác động đối với các thuê bao chịu ảnh hưởng trong kế hoạch chuyển đổi mã vùng, trước đó, Bộ Thông tin.
Và Truyền thông đã yêu cầu các doanh nghiệp thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng trong nước.
Cơ quan quản lý viễn thông các nước, Liên minh viễn thông quốc tế trước thời điểm chuyển đổi tối thiểu 60 ngày.
Và trong quý 4 năm 2016 vừa qua, VNPT Vinaphone cũng đã thực hiện một số biện pháp để thông báo với khách hàng về việc chuyển đổi mã vùng.
Trong cái quý 4 này, chúng tôi sẽ có cái kế hoạch thông báo và triển khai thông báo các cái lịch trình cũng như lộ trình chuyển đổi cụ thể.
Đối với tất cả các khách hàng, đối với tất cả khách hàng nằm trong diện mà sẽ chuyển đổi mã vùng và mã tỉnh trong dịp này.
Để khách hàng có cái thời gian cũng như có kế hoạch để đồng bộ các cái việc thay đổi các cái số điện thoại, cái đầu số điện thoại liên hệ của mình.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng hỗ trợ truyền thông trên mạng, trên các mạng xã hội, trên hệ thống chăm sóc khách hàng, trên các trang web và các cái hệ thống online khác.
Mặc dù việc chuyển đổi này có thể sẽ gây ra một vài tác động đối với các doanh nghiệp.
Nhưng chuyển đổi mã vùng trong thời điểm này được cho là rất cần thiết để đảm bảo việc triển khai quy hoạch, kho số mới và cũng là để góp phần hạn chế tình trạng sim rác, tin nhắn rác trên thị trường như hiện nay.
Thời gian gần đây, dịch vụ vận tải hành khách theo hình thức sử dụng phần mềm Uber được phổ biến rộng rãi, nhất là tại các thành phố lớn.
Việc ứng dụng phần mềm trong kết nối giữa người dùng với lái xe đã mang lại nhiều tiện ích.
Tuy nhiên, việc doanh nghiệp sử dụng phần mềm này không đúng quy định đã làm mất đi sự cạnh tranh lành mạnh trong thị trường vận tải hành khách đối với loại xe không quá 9 chỗ ngồi, đặc biệt là liên quan đến sự an toàn của khách đi xe.
Chỉ cần tải phần mềm ứng dụng taxi Uber về máy và thao tác rất đơn giản, bạn có thể gọi được một chiếc xe hợp đồng theo hình thức taxi và ở đây đã hiện sẵn giá tiền phải trả cho nơi bạn cần đến.
Chỉ ít phút sau, xe đã đến nơi bạn cần đón.
Chiếc xe này dùng hình thức thanh toán điện tử, không dùng phù hiệu.

Mỗi chuyến đi là nó sẽ gửi về cho khách hàng một cái.

Thông tin là chặng đường và thời gian và số tiền. Thế thì mình không cần phải ký hợp đồng giấy nhỉ? Không cần phải hợp đồng giấy.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, vấn đề kinh doanh vận tải sử dụng phần mềm ứng dụng của Uber chưa được phép dùng hợp đồng điện tử và đối với người lái xe tham gia dịch vụ này cần phải có hợp đồng bằng giấy theo đúng quy định hiện hành.
Như vậy rõ ràng đây là một hình thức vận tải chưa được pháp luật công nhận.
Với những phần mềm mà khi Bộ Giao thông vận tải chưa cho phép.
Ứng dụng cái hợp đồng đó là hợp đồng điện tử.
Thì cái phần mềm đó có thể ứng dụng lên những cái xe hợp đồng đó nhưng chỉ để dùng để kết nối.
Còn khi kết nối xong, giữa hành khách và đơn vị kinh doanh vận tải vẫn phải ký kết với nhau một cái hợp đồng văn bản bằng giấy có đầy đủ nội dung.
Việc làm đó để góp phần đảm bảo quyền lợi hợp pháp của người hành khách đi xe cũng như để đảm bảo cái quyền và trách nhiệm của đơn vị cung cấp kinh doanh vận tải.
Trong Nghị định 46 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông vận tải đường bộ hiện nay đã quy định rất rõ những cái mức xử phạt rất nặng đối với người điều khiển phương tiện, đối với đơn vị kinh doanh vận tải khi vi phạm những cái điều kiện đó.
Và đương nhiên còn một cái sai phạm nữa cũng phải nêu tới, đó là nếu như chúng ta đưa cái phần mềm ứng dụng này vào những đơn vị kinh doanh vận tải không đủ điều kiện, không được Sở Giao thông Vận tải cấp giấy phép.
Hoặc đưa vào những hộ cá thể.
Nhưng không có giấy phép kinh doanh vận tải và cái xe đấy không được cấp phù hiệu thì như vậy là cũng chưa đúng với cái quy định.
Theo Nghị định 46, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 quy định sẽ phạt tiền từ 1 tới 2 triệu đồng đối với người điều khiển xe vận tải chuyển khách theo hợp đồng nhưng không mang theo hợp đồng vận chuyển, hoặc có hợp đồng vận chuyển nhưng không đúng theo quy định và mức phạt từ 3 tới 5 triệu đồng đối với hành vi điều khiển xe chở khách hàng không có hoặc không gắn phù hiệu, hoặc có nhưng đã hết giá trị sử dụng, hoặc sử dụng phù hiệu không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng 10 tháng nữa, tuần lễ cấp cao APEC sẽ diễn ra tại Đà Nẵng. Đến thời điểm này, các đơn vị xây dựng đang đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình trọng điểm nhằm bảo đảm phục vụ tốt nhất cho sự kiện này.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, anh Trần Văn Sơn, đội trưởng đội xây dựng cùng hàng chục công nhân của đơn vị nhanh chóng bắt tay vào thi công công trình cải tạo Trung tâm Hội chợ Triển lãm thành phố Đà Nẵng thành trung tâm báo chí phục vụ APEC.

Tám tỷ đồng, Trung tâm Báo chí APEC, nơi tác nghiệp của hàng ngàn nhà báo trong nước và quốc tế, đã hoàn thành phần tháo dỡ, đổ bê tông đôn nền phía trong nhà, bê tông đài phun nước, xây tường tầng 2.
Hiện đơn vị thi công đang tiếp tục huy động phương tiện, máy móc, nhân lực để đẩy nhanh tiến độ thi công, cố gắng hoàn thành trước ngày 30 tháng 6.

Còn tại công trình nút giao thông hầm chui phía tây cầu sông Hàn, một trong số các hạng mục được thành phố Đà Nẵng ưu tiên nâng cấp để phục vụ tuần lễ APEC liên tục trong nhiều tháng nay, tranh thủ thời tiết thuận lợi, nhà thầu đã huy động tối đa cán bộ công nhân cùng hàng chục máy móc thiết bị làm việc 3 ca một ngày nhằm đảm bảo tiến độ.
Chúng tôi đang tập trung nhân lực, thiết bị để cố gắng hoàn thành công trình.
Cố gắng là sớm nhất là vào ngày 29 tháng 3 và muộn nhất là ngày 15 tháng 4 là sẽ bàn giao cái công trình này cho thành phố để phục vụ cho hội nghị APEC.
Cùng với việc gấp rút thi công các công trình trọng điểm, hiện thành phố Đà Nẵng cũng đang tiến hành cải tạo.
Chỉnh trang đầu tư hệ thống điện chiếu sáng, cảnh quan, vỉa hè của hàng chục tuyến phố để phục vụ cho sự kiện APEC sẽ diễn ra trong tháng 11 tới đây.
Tối qua tại Trung tâm Văn hóa Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh đã diễn ra chung kết cuộc thi Người đẹp Kinh Bắc năm 2017 với chủ đề Du xuân chảy hội miền quan họ.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 185 năm ngày thành lập và 20 năm ngày tái lập tỉnh Bắc Ninh.
Từ 144 thí sinh dự thi vòng sơ khảo, ban tổ chức đã chọn ra 27 thí sinh xuất sắc nhất dự thi vòng chung khảo.
Trong đêm chung kết, các thí sinh trình diễn ở các nội dung như trình diễn trang phục áo dài truyền thống, trang phục quan họ, trang phục áo tắm, trang phục dạ hội.
Ban tổ chức chọn ra 5 thí sinh xuất sắc nhất tham gia phần ứng xử.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức trao vương miện trị giá 200 triệu đồng và giải thưởng 70 triệu đồng cho người đẹp Kinh Bắc thứ nhất, thí sinh Nguyễn Thị Hồng Ngọc.
Người đẹp Kinh Bắc được tổ chức lần đầu tiên năm 2008, qua gần 10 năm tổ chức.
Cuộc thi là dịp để các thí sinh trải nghiệm các di tích lịch sử, văn hóa và làng nghề truyền thống tỉnh Bắc Ninh.
Bởi vậy đây là ngày hội văn hóa của thanh niên Bắc Ninh nhằm bảo tồn và phát huy giá trị truyền thống của phụ nữ Bắc Ninh, Kinh Bắc.
Suốt nhiều năm nay, các em học sinh ở thôn A Liêng, xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông.
Hoặc ngồi trên phao tự chế để qua sông tới trường tìm con chữ.
Giấc mơ được học chữ đã khiến phụ huynh và các em học sinh ở đây không quản ngại gian khổ và nguy hiểm mỗi lần đến trường.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hầu như ngày nào cũng vậy, cứ mỗi lần con tới trường hay về nhà thì anh Hồ Văn Đam lại phải dùng chiếc phao bằng xăm ô tô để đưa đón con sang sông.
Gia đình anh Đam có ba đứa con đang theo học phía bên kia sông nên mỗi ngày anh phải đưa đón các con mình qua lại 6 lần.
Vất vả và nguy hiểm là vậy, nhưng vì tương lai, anh Đam phải đưa con đến trường. Khó khăn là trong trời mưa gió như thế này phải các bố các mẹ phải đi đón người.
Điểm trường A Vương ở xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị có 77 em học sinh tiểu học thì có đến 30 em ở thôn A Liêng.
Mỗi ngày hai buổi, 30 em này phải vượt qua đoạn sông rộng chừng 100 mét.
Ngày nào trời nắng giáo, các em chia thành tốp cùng nhau lội qua sông.
Còn vào trời mưa, nước dâng cao thì các em cùng ngồi chung nhau trên một chiếc phao để người lớn đưa qua.
Mỗi lần đi học, cháu ngồi trên chiếc phao cháu rất là sợ.
Việc vận động các em ở những nơi có đường xá đi lại khó khăn như thế này đến trường đầy đủ là sự nỗ lực lớn của các thầy cô.
Tuy nhiên, để duy trì đủ sĩ số là một chuyện không hề đơn giản.
Bởi lẽ gần một nửa học sinh của điểm trường A Vương là ở bên kia sông, không đò và cũng không cầu.
Mùa mưa gió rét thì vấn đề về nước sông suối rất là to.
Các em rất là khó khăn trong việc qua đi học đúng giờ.
Mong rằng các cấp ban ngành có thể quan tâm tới các em ở vùng cao để các em có thể đi học, học tập một cách an toàn.
Dù gian khổ và đầy nguy hiểm, nhưng trong điều kiện còn gặp nhiều khó khăn.
Thì nhiều gia đình không còn cách nào khác.
Là hàng ngày vẫn phải đưa con em đến lớp bằng cách như thế này.
Do ảnh hưởng của mưa rét kéo dài trong những ngày giáp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Hàng ngàn hecta lúa vụ đông xuân tại Quảng Bình đã bị ngập úng và chết.
Tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các địa phương khẩn trương tiêu úng và hỗ trợ nông dân.
Gieo lại toàn bộ diện tích bị thiệt hại để không ảnh hưởng đến sản xuất vụ đông xuân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là ruộng lúa của hộ gia đình ông Nguyễn Văn Vương.
Ở xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Mưa rét kéo dài trong những ngày giáp Tết Nguyên đán vừa qua.
Đã khiến toàn bộ diện tích lúa mới gieo trồng của gia đình ông bị ngập úng và chết.
Ông Vương cùng nhiều hộ gia đình khác đang phải xuống đồng làm lại đất ruộng để tiến hành gieo xạ lại.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Có gần 2.000 hectare lúa của bà con địa phương bị ảnh hưởng.
Trong đó có gần 200 hectare bị thiệt hại nặng sau đợt mưa rét vừa qua.
Hiện công tác khắc phục đang được triển khai gấp rút cho kịp thời vụ.
Hiện nay thì là Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy đã là tiến hành chỉ đạo là khẩn trương là tiêu úng nước.
Để cho bà con nó có ruộng khô để gieo lại.
Mặt khác là ở trên phòng nông nghiệp huyện đã chỉ đạo là các xã đăng ký lại giống để là tiến hành gieo lại.
Nhưng mà cũng có một số khó khăn, đó là với thời tiết diễn biến bất thường như hiện nay.
Trong thời gian tới cũng sẽ có sợ là diện tích có mưa lớn.
Và mặt khác là cái mà diện tích những cái mà kênh mương là trên địa bàn huyện thì có một số đã bị hư hỏng do đợt lũ vừa trước.
Nên là cái diện.
Việc là tiêu úng nước là cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Có thể nói diễn biến xấu của thời tiết đã ảnh hưởng lớn đến việc sản xuất nông nghiệp của tỉnh Quảng Bình.
Ưu tiên nguồn điện để chống úng cứu lúa, đồng thời trích kinh phí mua giống lúa hỗ trợ nông dân.
Gieo xạ lại toàn bộ diện tích bị thiệt hại để không bỏ trống diện tích sản xuất.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Tổng thống Mỹ khẳng định quan hệ Mỹ-Nhật là trụ cột an ninh của khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Tổng thống Mỹ cân nhắc ký sắc lệnh nhập cư mới.
Tại cuộc họp báo chung sau hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tại Washington.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đánh giá liên minh giữa Mỹ và Nhật Bản.
Là hòn đá tảng cho hòa bình và ổn định khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong tuyên bố chung, hai bên xác nhận trong bối cảnh an ninh của khu vực.
Đang gia tăng những vấn đề nóng. Mỹ sẽ tăng cường sức mạnh, trong khi đó Nhật Bản sẽ giữ vai trò.
Và trách nhiệm lớn hơn với tư cách là nước đồng minh. Hai bên nhấn mạnh sẽ tiếp tục thực hiện.
Và mở rộng hợp tác quốc phòng dựa trên phương châm hợp tác quốc phòng Nhật Mỹ năm hai nghìn.
Hai nước sẽ tăng cường hơn nữa hợp tác đối tác và các nước đồng minh khác ở khu vực.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì trật tự xã hội dựa trên luật pháp quốc tế.
Những cam kết của Tổng thống Mỹ Trump được coi là thắng lợi đối với Thủ tướng Nhật Abe.
Bởi chuyến thăm của ông đến Mỹ với mong muốn xây dựng mối quan hệ hữu nghị, tin tưởng lẫn nhau.
Cũng như gửi đi thông điệp rằng liên minh giữa hai nước là không thể lung lay.
Về thương mại, Thủ tướng Abe cho biết ông hiểu quyết định của Tổng thống Mỹ rút khỏi hiệp định.
Đối tác xuyên Thái Bình Dương TPP, nhưng Mỹ và Nhật Bản đã nhất trí về khung đối thoại kinh tế mới.
Sau cuộc gặp, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhận lời mời của Thủ tướng Abe đến thăm Nhật Bản trong năm nay.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa cho biết ông đang cân nhắc việc ký một.
Sắc lệnh mới cấm nhập cư nhằm vượt qua các rào cản pháp lý mà sắc lệnh đầu tiên đã vấp phải.
Bất chấp việc xác lệnh cấm nhập cư do ông ký hôm 27 tháng 1 đã gặp hai thất bại liên tiếp ở cấp tòa án liên bang.
Tổng thống Mỹ Trump vẫn khẳng định luật pháp đứng về phía ông.
Tổng thống Mỹ cho rằng ông còn rất nhiều lựa chọn khác, bao gồm việc ký một sắc lệnh hoàn toàn mới.
Và động thái này có thể sớm được đưa ra trong ngày 13 hoặc 14 tháng 2.
Trước đó, ngày 27 tháng 1, ông Donald Trump đã ký sắc lệnh tạm thời.
Cấm nhập cư với người đến từ 7 nước Hồi giáo gồm Iraq, Syria, Iran, Libya, Somali, Sudan và Yemen trong 90 ngày.
Với người tị nạn trong 120 ngày và vô thời hạn với người tị nạn Syri.
Bộ trưởng Quốc phòng Đức đã nhất trí với lời kêu gọi của Mỹ về việc các quốc gia châu Âu.
Trong Liên minh quân sự Bắc Đại Tây Dương NATO cần phải chia sẻ gánh nặng chi phí ở mức cao hơn hiện nay.
Tuyên bố được Bộ trưởng Quốc phòng Đức.
Von der Leyen đưa ra sau cuộc gặp với người đồng cấp Mỹ James Mattis tại Washington.
Về vấn đề hợp tác quân sự giữa hai nước.
Phát biểu với báo giới, bà von der Leyen cho biết lời kêu gọi các đối tác NATO của Mỹ.
Tăng đóng góp ngân sách cho liên minh quân sự này là một đòi hỏi chính đáng.
Bộ trưởng Quốc phòng Đức cũng đánh giá cuộc gặp với người đồng cấp Mỹ là tích cực.
Đồng thời hoan nghênh đề nghị của ông Mattis về việc làm sâu sắc hơn đối thoại chiến lược giữa hai nước.
Theo bà von der Leyen, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ đã bày tỏ cam kết rõ ràng và sâu sắc với NATO.
Bên cạnh đó, hai bên cũng nhất trí rằng nhiều vấn đề quốc tế sẽ không thể giải quyết được nếu thiếu Nga.
Bốn người chết và hơn 100 người bị thương sau khi một trận động đất mạnh 6,7 độ Richter.
Xảy ra vào khoảng 22 giờ ngày hôm qua ở một hòn đảo ở miền nam Philippines.
Tâm chấn nằm ở độ sâu 27 km.
Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương cho biết không có nguy cơ xảy ra sóng thần.
Đài phát thanh địa phương dẫn lời quân đội Philippines cho biết nhiều người được cho là đang kẹt trong các đống đổ nát.
April Sanchez, người phát ngôn cơ quan quốc phòng khu vực, cho biết 7 người bị thương ngoài Surigao.
Họ chưa thể xác định con số cụ thể ở trong Surigao do thành phố bị mất điện.
Nhiều người dân thành phố Surigao nhanh chóng sơ tán lên những khu vực cao hơn do lo sợ sóng thần.
Trận động đất làm sập một cây cầu, một tòa nhà và một số ngôi nhà.
Thành phố còn rung chuyển thêm nhiều giờ do dư chấn.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.